số thẻ tiến dụng của hai trăm linh chín khách hàng mỹ cũng đã bị thao túng
những tài liệu tranh chấp liên quan tới một trăm tám mươi hai khách hàng mỹ cũng đã bị xâm nhập
Cho vấn đề này và hai bên nên cùng nhau tháo gỡ. Ông nhấn mạnh hai miền Nam và Bắc Ireland từng có khu vực đi lại chung và các bên nên cùng nỗ lực để tiếp tục duy trì thông lệ vốn đã tồn tại hàng thế kỷ này. Area. Please get on online, which should be available on the website. Từ lâu nay, người và hàng hóa vẫn được qua lại giữa vùng lãnh thổ Bắc Ireland của Anh và Cộng hòa Ireland một cách tự do mà không có quy định ràng buộc nào. Well, I think we can all work together to come up with a solution to that one. Getting on for a century, and we're going to continue to make that work. Tuy nhiên, khi Anh rời EU, cách thức quản lý sẽ có sự thay đổi dù hai bên vẫn luôn mong muốn tránh thiết lập một đường biên giới cứng giữa hai miền Ireland. Absolutely rock solid confidence. Hiện vấn đề này đang là một trong những chủ đề còn vướng mắc nhất trong tiến trình đàm phán Brexit. Article 50 makes it very clear that the discussion about the exit from a Một trong ba hãng đánh giá tín dụng lớn nhất của Mỹ là Equifax vừa xác nhận đã bị tin tặc tấn công, kéo theo đó là thông tin của 143 triệu khách hàng đã bị rò rỉ. Equifax cho biết cơ sở dữ liệu của họ gồm số an sinh xã hội, ngày tháng năm sinh, tên, địa chỉ của 143 triệu khách hàng Mỹ bị rò rỉ. Số thẻ tín dụng của 209.000 khách hàng Mỹ cũng đã bị thao túng. Những tài liệu tranh chấp liên quan tới 182.000 khách hàng Mỹ cũng đã bị xâm nhập. Theo công ty có trụ sở tại Atlanta, vụ tấn công mạng xảy ra trong khoảng thời gian từ giữa tháng 5 tới tháng 7 năm nay.
Tin tặc đã nhắm vào một lỗ hổng bảo mật trên website của công ty này.
Tới ngày 29 tháng 7, Equifax mới phát hiện.
Được sự việc và trong nhiều tuần qua, công ty này đã phải phối hợp với một chuyên gia.
Cố vấn bảo mật mạng và nhà chức trách điều tra vụ việc.
Thông tin này lập tức bị các khách hàng Mỹ của công ty phản ứng gay gắt trên mạng xã hội.
Sau 2 tháng triển khai lệnh thu hồi súng quốc gia lần đầu tiên.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật Australia đã tịch thu được 26.000 khẩu súng các loại chưa đăng ký.
Theo Bộ trưởng Tư pháp Australia, ông Michael Keenan, đây là một kết quả tích cực cho thấy người dân Australia.
Nghiêm túc trong việc bảo vệ bản thân và gia đình của họ.
Bang New South Wales có số lượng súng bị tịch thu nhiều nhất lên tới 13.400 khẩu.
Tiếp đến là các bang Queensland với 7.000 khẩu, Victoria 2.150 khẩu, Tasmania 1.136 khẩu và Nam Australia 1.338 khẩu.
Đầu năm nay, các cơ quan thực thi luật pháp và tình báo Australia ước tính số lượng vũ khí không đăng ký.
Tại đất nước này lên đến 260.000 khẩu súng.
Bộ trưởng Keenan bày tỏ hy vọng trong 3 tuần còn lại, người dân Australia sẽ tiếp tục giao nộp vũ khí.
Cố tình chế tạo các ô tô sử dụng động cơ diesel không đáp ứng các quy chuẩn phát thải khí.
Tuy nhiên, hãng PSA đã bác bỏ cáo buộc gian lận này.
Báo cáo của cơ quan chống gian lận Pháp cho rằng hãng PSA đã xây dựng chiến lược toàn cầu.
Nhằm chế tạo các xe ô tô gian lận thải khí và tung các sản phẩm này ra thị trường.
Cơ quan này xác định được PSA bán ra.
Khoảng 1,9 triệu ô tô từ tháng 9 năm 2009 đến tháng 9 năm 2015.
Trong đó có những ô tô được sản xuất trong các chiến dịch gian lận khí thải nói trên.
Hãng này có khả năng phải nộp phạt tới 5 tỷ euro.
Phản ứng với báo cáo, người phát ngôn PSA nhấn mạnh công ty này không ủng hộ bất kỳ chiến lược gian lận nào.
Tái khẳng định mạnh mẽ việc sử dụng các công nghệ phù hợp, giảm thiểu phát thải khí gây ô nhiễm môi trường.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.